Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết trong ngày 15 tháng 8, nước ta có 5.519 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh COVID-19.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 102.504 ca.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị có 607 trường hợp nặng và nguy kịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau hơn một tháng tiếp nhận các ca nhiễm COVID-19, tính đến chiều ngày hôm qua 15 tháng 8,
Tổng số bệnh nhân được điều trị khỏi và xuất viện tại Bệnh viện Giã chiến số 6 lên tới gần 6.000 người.
Theo Sở Y tế Hà Nội, từ 18 h 15 tháng 8 đến 6 h ngày 16 tháng 8, thủ đô ghi nhận 20 ca mắc mới.
Trong đó có 2 ca phát hiện tại cộng đồng và 18 ca phát hiện trong khu cách ly.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Khoảng 20 giờ tối qua 15 tháng 8, Công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng nhận tin báo về việc tại nhà ông Nguyễn Văn Hải.
Sinh năm 1966 ở thôn 3, xã Kiền Bái, huyện Thủy Nguyên, xảy ra vụ việc nghiêm trọng.
Khiến 4 người tử vong và một người bị thương.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt ngay tại hiện trường.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện vợ ông Hải là bà Nguyễn Thị Thúy, sinh năm một nghìn chín trăm.
Con gái là Nguyễn Thị Hiền sinh năm 1990, con rể là Vũ Trọng Khương sinh năm 1990.
Cùng cháu ngoại là Nguyễn Thị Tuyết Nhi, sinh năm 2017, đã tử vong ngay tại phòng ngủ.
Một số đồ đạc bị cháy biến dạng.
Ông Nguyễn Văn Hải bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Công an huyện Thủy Nguyên phối hợp với các đơn vị chức năng thành phố tiếp tục điều tra.
Hai đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt là Thảo A Dạng sinh năm 1999, trú tại huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Và Thảo A Súa sinh năm 1993, trú tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Tăng vật thu giữ là hai bánh heroin.
Có trọng lượng hơn 600 gram và một cục thuốc phiện đen có trọng lượng hơn 100 gram.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực huyện Sông Mã.
Với số tiền hơn 100 triệu đồng để về bán kiếm lời.
Đang trên đường vận chuyển cho khách hàng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Trong thời gian vừa qua, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Và tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Không được phép hoạt động phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên vẫn còn một số cơ sở cố tình vi phạm và đã bị cơ quan công an phát hiện xử lý.
Vào lúc 23 h ngày 14 tháng 8, Công an huyện Tam Đảo tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke X-Men 1.
Địa chỉ tại tổ dân phố Hợp Thành, thị trấn Hợp Châu, huyện Tam Đảo.
Do Tạ Thị Thủy sinh năm 1990 làm chủ.
Qua kiểm tra phát hiện quán karaoke có 3 phòng hát đang hoạt động với 11 nhân viên.
Và 9 khách hát.
Là nam giới, trong đó có một khách hát là nước ngoài.
Ngay sau khi phát hiện, lực lượng chức năng đã tiến hành test nhanh ma túy và covid.
Kết quả tất cả các trường hợp trên đều âm tính.
Hiện công an huyện Tam Đảo đã lập biên bản để xử lý theo quy định đối với cơ sở kinh doanh karaoke XB1.
Và các cá nhân có liên quan vì đã không chấp hành các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Dù đã có những trường hợp bị xử lý nghiêm.
Song một số người dân vẫn bất chấp vi phạm các quy định phòng chống dịch COVID-19.
Một vụ việc vừa xảy ra tại tỉnh Tiền Giang.
Đối tượng Trần Văn Tiền sinh năm 1993, trú tại ấp Tân Lợi, xã Tân Hòa Thành.
Đã bị công an huyện Tân Phương tạm giữ hình sự về hành vi chống người thi hành công vụ.
Cụ thể vào lúc 10 h 20 phút ngày 13 tháng 8.
Tiền điều khiển xe mô tô chở người nhà lưu thông trên đường tỉnh 866.
Khi đến chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 tại cổng chào xã Tân Hòa Thành, huyện Tân Phước.
Tiên đã bị tổ công tác chặn dừng xe.
Vì phiếu đi chợ của Tiền không hợp lệ.
Nên tổ công tác không cho qua chốt và yêu cầu tiền chờ giải quyết.
Hiền không chấp hành và bất ngờ điều khiển xe vượt qua chốt kiểm soát.
Khi tổ công tác tiến hành truy đuổi và chặn xe.
Tiên đã dùng nón bảo hiểm và nhặt đoạn cây ven đường đánh vào thành viên của tổ công tác gây thương tích.
Sau đó tổ công tác đã khống chế bắt giữ Trần Văn Tiền.
Giao cho cơ quan công an để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Ubnd tp Hà Nội cũng đã ban hành văn bản yêu cầu các sở ngành, ubnd các quận huyện thị xã.
Tăng cường hỗ trợ người lao động ngoại tỉnh không có nơi cư trú trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo đó, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã thực hiện nguyên tắc 4 tại chỗ.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố, linh hoạt sáng tạo trong việc chăm lo hỗ trợ.
Nhu yếu phẩm cần thiết cho lao động ngoại tỉnh gặp khó khăn do Covid-19 không có nơi cư trú.
Thưa quý vị, hưởng ứng lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ về phát huy tinh thần tương thân tương ái.
Lá lành đùm lá rách, cùng giúp nhau vượt qua đại dịch covid mười chín.
Trong những ngày vừa qua thì lực lượng công an thành phố Hà Nội cùng các nhà hảo tâm đã kịp thời động viên.
Chia sẻ những khó khăn để giúp đỡ các gia đình có hoàn cảnh khó khăn, công nhân lao động.
Các lực lượng đang thực hiện tại các chốt phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian giãn cách xã hội.
Tấn gạo, 150.000 quả trứng, 200 thùng mì tôm với tổng số tiền trị giá gần 800 triệu đồng.
Đã được công an quận Bắc Từ Liêm phối hợp cùng các nhà hảo tâm trên địa bàn.
Trao tặng tới 3.000 hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Và 215 chốt đang thực hiện công tác phòng chống dịch trên địa bàn quận. Với cái đợt dịch trước thì chúng tôi trực từ 12 giờ cho đến 11 giờ đêm và cái đợt sau giãn cách này là.
những món quả nhỏ thể hiện nghĩa đồng bào tinh thần truyền thống đoàn kết của người dân việt nam
Đồng dân Ủy ban Đảng ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban dân phường Tây Tựu rất là quan tâm đến các cái điểm lực lượng trực chốt của anh em. Những món quà nhỏ thể hiện nghĩa đồng bào, tinh thần truyền thống đoàn kết của người dân Việt Nam. Nghĩa tình đó giúp cho những người đang ở tuyến đầu chống dịch có thêm sức mạnh.
Ý chí, khích lệ những người dân thêm vững tinh thần để vượt qua bệnh dịch.
Phải nói là cái lực lượng công an trong thời gian vừa qua đã tham mưu rất tích cực.
Từ khâu thành lập chốt tới việc phân công tổ chức thực hiện.
Ngoài ra thì lực lượng công an quận đã chỉ đạo.
Lực lượng công an các phường cũng như các đội nghiệp vụ tăng cường công tác kiểm tra.
Kiểm soát địa bàn, đảm bảo công tác trật tự an toàn xã hội.
Ngoài ra thì cũng đã giúp đỡ những nhân dân có hoàn cảnh khó khăn.
Phải nói là lực lượng công an trong thời gian vừa qua thì đã được các cấp ủy chính quyền đánh giá cao.
Và cũng là xây dựng được hình ảnh rất đẹp trong mắt của quần chúng nhân dân.
Công an quận đã xác định.
Cái trách nhiệm lần này là với tinh thần quyết liệt nhất, với một cái quyết tâm chính trị cao nhất.
Do vậy là lực lượng công an quận hiện nay là đã riêng lực lượng công an quận đã tăng cường cho xuống cơ sở là 46.
Thế còn lại là các lực lượng lại là tham gia phòng chống tội phạm, còn 46,7% là tham gia các cái chốt tổ tuần tra ở dưới cơ sở.
Công an phường là hiện nay là tham gia là 86,3% là lực lượng tham gia chốt và tuần tra kiểm soát.
Do vậy là gần như là công an quận.
Đấy là báo cáo là trực 100%. Nhưng mà anh em cán bộ chiến sĩ thể hiện một cái quyết tâm chính trị rất là cao.
Làm sao bảo vệ vững chắc cái địa bàn.
Làm sao là cái lây lan dịch bệnh Covid-19 là không diễn ra trên địa bàn của quận.
Những hoạt động vô cùng ý nghĩa như thế này vẫn đang được lan tỏa trên cả nước.
Bởi tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp và để chiến thắng được dịch bệnh.
Hơn lúc nào hết, chúng ta cần sự đồng lòng, đoàn kết, tương thân tương ái để cùng nhau vượt qua đại dịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành phương án.
Số 187 PA UBND vào ngày 13 tháng 8 năm 2021.
Đáp ứng oxy y tế trong tình huống có 40.000 người bệnh covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Phương án nhằm bố trí đảm bảo oxy y tế cho các bệnh viện, cơ sở y tế trực thuộc Sở Y tế.
Đồng thời sử dụng nguồn lực hợp lý, an toàn, tiết kiệm và hiệu quả.
Trong công tác thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Phương án thực hiện theo 3 giai đoạn gồm giai đoạn đáp ứng tình huống 10.000 ca mắc covid mười chín.
Giai đoạn đáp ứng tình huống 20.000 ca và giai đoạn đáp ứng tình huống 40.000 ca mắc covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Để thực hiện phương án này cần có sự vào cuộc của toàn thể hệ thống chính trị.
Các sở ban ngành và các đơn vị có liên quan có sự phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng trong triển khai phương án.
Bảo đảm các điều kiện về năng lực tiếp nhận, đưa vào sử dụng, dự trữ sẵn sàng oxy y tế.
Và cập nhật năng lực cung ứng của các đơn vị sản xuất.
Cung cấp vận chuyển oxy y tế cho các bệnh viện, cơ sở y tế trực thuộc Sở Y tế.
Ủy ban nhân dân thành phố Dĩ An của tỉnh Bình Dương chiều qua đã tổ chức cuộc họp khẩn với các cơ sở y tế và ngành y tế tại địa phương.
Làm rõ vụ việc nhiều bệnh viện đã từ chối cấp cứu khiến cho một người đàn ông tử vong.
Trường hợp tử vong là ông Ngô Dương, 57 tuổi, quê Trà Vinh, tạm trú ở khu phố Tân An, phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Bệnh nhân bị đột quỵ nhưng khi được trở đến các bệnh viện cấp cứu thì không nơi nào tiếp nhận với lý do quá tải trong phòng chống dịch.
Sau đó ông được đưa về và tử vong tại nhà trọ.
Các cơ sở y tế đã báo cáo cụ thể vụ việc và thừa nhận thiếu sót, đồng thời sẽ lên phương án xin lỗi gia đình người quá cố.
Kiên quyết khắc phục chấn chỉnh không để tái diễn.
Lãnh đạo thành phố Dĩ An cũng đề nghị các ban ngành đoàn thể chia sẻ thông tin cơ sở điều trị COVID-19.
Và các cơ sở tư nhân khám chữa bệnh thông thường để người dân nắm bắt.
Đối với các cơ sở y tế phải có trách nhiệm nhận bệnh nhân cấp cứu 24 trên 24 giờ.
Các cơ sở y tế phải chịu trách nhiệm và bị xử lý nghiêm nếu không tiếp nhận khiến người bệnh tử vong.
Kết quả xử lý riêng từng đơn vị trong vụ việc của ông Ngô Dương phải chờ thêm kết luận từ thanh tra Sở Y tế và cơ quan công an điều tra.
Từ đầu tháng 7 đến nay, trên địa bàn thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa liên tiếp xảy ra hàng loạt vụ đập vỡ kính ô tô để trộm cắp tài sản.
Vào cuộc điều tra, công an thành phố Thanh Hóa đã phát hiện và bắt giữ đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp trên.
Thủ đoạn hoạt động của đối tượng là thường lợi dụng khoảng thời gian vào buổi trưa và ban đêm, từ 0 giờ đến 4 giờ sáng, vắng người qua lại.
Đối tượng đến các khu vực có xe ô tô của gia đình đậu đỗ trên vỉa hè, trước cửa nhà hoặc tại các vị trí bị che khuất tầm quan sát.
Sau đó sử dụng tuốc nơ vít để cậy phá cửa kính, lục soát, trộm cắp tài sản có giá trị trên xe ô tô. Mình hôm.
Hai vợ chồng đi ăn về thì cũng tầm 9 giờ 30 đêm.
Túi ví để ở trên xe thì chắc nó nhìn vào thì thấy.
Thì nó cậy cửa kính á, hôm cửa cổng lại không đóng.
Nó cậy cửa kính thì đến sáng mai vợ đi làm.
Thì ra thì phát hiện là xe là bị đập cửa kính.
Hai vợ chồng đêm ngủ lại để chế độ máy bay điện thoại.
Sáng dậy bật chế độ máy bay lên.
Thì thấy tin báo bị rút hết tiền trong tài khoản.
Nên là sau đấy thì mình lên phường và báo công an lên phường.
Sự việc mất trộm trên xe thế thôi.
Công an thành phố Thanh Hóa đã nhanh chóng lập án để điều tra, xác minh làm rõ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và qua trích xuất các camera giám sát của các hộ dân.
Ngày 12 tháng 8 năm 2021.
Công an thành phố Thanh Hóa đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Hiếu.
Sinh năm 2003.
Ở khu 3 thị trấn Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Là thủ phạm đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp nói trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Nguyễn Ngọc Hiếu khai nhận.
Đã liên tiếp gây ra 8 vụ đập phá kính ô tô, trộm cắp tài sản.
Ở thành phố Thanh Hóa và một số vụ ở thị trấn Thường Xuân.
Vào ban đêm tôi dùng xe máy đi quanh quanh địa bàn phường Đông Sơn và các phường khác.
Dùng tuốc nơ vít xem.
Xe nào xe.
Người ta để ở ngoài khu công cộng thì là cậy phá.
Phá cửa kính vào lục trong xe để lấy các đồ dùng cá nhân trong thứ ví.
Sau khi cậy phá thì tôi dùng những đồ đấy tiêu thụ đi và để chơi game.
Việc công an thành phố Thanh Hóa nhanh chóng điều tra, làm rõ.
và bắt giữ đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp nói trên.
Đã góp phần giữ vững ổn định về an ninh trật tự.
Bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Lực lượng công an cũng khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Tự bảo vệ tài sản của mình.
Không để tài sản có giá trị trên xe ô tô.
Và nên gửi xe ô tô vào những nơi có người bảo vệ trông coi.
Để tránh tạo sơ hở cho các đối tượng ra tay phạm tội.
Thưa quý vị, trong tối ngày 15 tháng 8,
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong.
Đã ký văn bản khẩn về việc tiếp tục áp dụng biện pháp giãn cách xã hội toàn thành phố.
Theo tinh thần chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó có nhiều nội dung đáng chú ý.
Thời gian áp dụng giãn cách xã hội tại tp hcm bắt đầu từ giờ ngày 16 tháng 8.
Đến hết ngày 15 tháng 9.
Trên nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó.
Về việc kiểm soát việc di chuyển của người dân trong khung giờ từ 6 đến 18 giờ hàng ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục cho phép các đối tượng lâu nay được ra đường.
Đồng thời mở rộng thêm một số nhóm khác.
Trong đó có các cơ sở sản xuất thực phẩm như bánh mì, tàu hủ bún.
Các điểm công chứng, công ty dịch vụ bảo trì sửa chữa nhà.
Bảo hiểm, phòng vé máy bay, phòng khám tư nhân.
Nhóm đối tượng được lưu thông để vận chuyển hàng hóa thiết yếu.
Gồm đội ngũ người giao hàng công nghệ được lưu thông.
Vận chuyển hàng hóa thiết yếu liên quận huyện.
Người đi giao nhận hàng hóa của các cơ sở chế biến thực phẩm.
Cửa hàng bán lẻ lương thực thực phẩm.
Đợt giãn cách này, người đi tiêm vaccine cũng sẽ được ưu tiên ra đường sau 18 giờ.
Trước những bất cập của việc thực hiện ba tại chỗ trong thời gian vừa qua.
Hiệp hội các doanh nghiệp khu công nghiệp tp hcm vừa đề xuất phương án.
Hai tại chỗ, một vùng xanh.
Tức là công nhân sản xuất ăn uống tại nhà máy.
Nhưng ngủ ở vùng an toàn nhằm giảm thiểu chi phí cho doanh nghiệp.
Hiệp hội các doanh nghiệp khu công nghiệp tp hcm vừa có văn bản.
Gửi Ủy ban Nhân dân thành phố và các đơn vị liên quan.
Đề nghị cải tiến phương thức thực hiện ba tại chỗ tại doanh nghiệp.
Căn cứ vào tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Về phương châm mở rộng vùng xanh, khoanh hẹp vùng đỏ.
Hiệp hội đề xuất thực hiện phương án hai tại chỗ một vùng xanh.
Để giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Nhưng vẫn đảm bảo công tác phòng chống dịch, duy trì phát triển kinh tế.
Theo đó, công nhân sẽ sản xuất tại chỗ, ăn uống tại chỗ.
Nhưng ngủ nơi vùng xanh là khu an toàn.
Với phương án này, doanh nghiệp sẽ phối hợp với khu phố, khu nhà trọ, chính quyền địa phương.
Nhằm hỗ trợ phối hợp củng cố xây dựng vùng xanh có công nhân cư trú.
Như một khu an toàn ngày càng bền vững.
Trước đó, sau một thời gian thực hiện mô hình ba tại chỗ.
Một cung đường, hai điểm đến đã bộc lộ nhiều bất cập.
Doanh nghiệp kiến nghị thay đổi để phù hợp với tình hình thực tế.
Thưa quý vị, một lực lượng đang ngày đêm thầm lặng cống hiến sức mình.
Để đảm bảo cho sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ.
Và vừa thực hiện nhiệm vụ tuyến đầu cho cuộc chiến chống dịch bệnh Covid-19.
Những người chúng tôi đang nhắc đến đó là đội ngũ y bác sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Tại Bình Thuận, trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh Covid-19.
Lực lượng y tế công an tỉnh luôn xác định đây là nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và ngành, nhân dân giao phó.
Dù khó khăn vất vả, dù nguy hiểm cận kề.
Cũng phải luôn kiên định, quyết tâm thực hiện thật tốt.
Thành ở bệnh xá chúng tôi thì cũng đã thường xuyên giáo dục cho cán bộ chiến sĩ.
Cũng như nhắc nhở các bộ chiến sĩ chấp hành đúng nội quy, quy định về công tác phòng chống dịch.
Và luôn cái nêu cao tinh thần.
Đoàn kết, nêu cao cái tính chuyên môn, động viên cho cán bộ chiến sĩ về tinh thần, trách nhiệm, thái độ phục vụ.
Và sẵn sàng dấn thân vào công việc hiểm nguy của công tác phòng chống dịch này.
Để phục vụ tốt hơn cho công tác phòng chống dịch của công an tỉnh.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh đã vận hành 4 khu cách ly tập trung.
Hiện đang sử dụng một khu cách ly tập trung tại Trung tâm Huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ Công an tỉnh.
Đến nay đã tiếp nhận và tổ chức cách ly cho hàng trăm trường hợp F1.
Các trường hợp cách ly phải được xét nghiệm cho kết quả âm tính 4 lần.
Và tuân thủ đủ thời gian theo quy định mới được làm thủ tục hoàn thành cách ly.
Cũng chính vì phải tiếp xúc thường xuyên với các trường hợp cách ly tập trung.
Từ nhiều tháng nay, đặc biệt là từ đầu đợt dịch thứ tư này.
Các y bác sĩ làm việc tại đây chưa được về nhà thăm gia đình người thân.
Điều họ mong muốn nhất là đánh thắng đại dịch Covid-19.
Con cũng chưa được tới 2 tuổi.
Nhà con thì nó cũng để gửi cho ông bà chăm.
Về nhiệm vụ thì bản thân cũng tham gia trong cái công tác phòng chống dịch.
Trước mắt là cái tham gia cái khu cách ly.
Để đảm bảo an toàn cho cán bộ y tế.
Trước hết chúng tôi phải phòng hộ cho bản thân.
giữ đảm bảo an toàn cho tất cả những người còn tham gia chung vào phòng chống dịch của mình.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Bệnh xá công an tỉnh đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Đề xuất mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế cần thiết.
Để cung ứng cho khu cách ly các đơn vị trong công an tỉnh.
Đồng thời phun thuốc khử khuẩn tại tất cả các đơn vị công tác.
Và các khu cách ly nhằm phòng tránh lây lan dịch bệnh.
Công tác phòng chống dịch thì cũng đang tham mưu cho công an tỉnh.
Về công tác hướng dẫn cho cán bộ chiến sĩ thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
như là thực hiện năm k của bộ y tế
và thực hiện các nhiệm vụ giải quyết công tác phòng chống dịch
Các cái nhiệm vụ giải pháp về công tác phòng chống dịch F0, F1.
Mà Ủy ban nhân tỉnh và cái Sở Y tế, ban chỉ đạo dịch của tỉnh hướng dẫn.
Còn tại viện xá công an tỉnh thì hiện nay đã được sự đồng ý của Sở Y tế.
Đã cho triển khai thực hiện điều trị F0 cho cán bộ chiến sĩ không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Tại bệnh xá.
Và cơ sở thứ hai là cơ sở điều trị F0 cho can phạm phạm nhân.
Tại nhà tạm giữ công an Phan Thiết.
Thì hiện nay công an tỉnh đã chỉ đạo quyết liệt cái này.
Và y tế đã tham mưu để triển khai thực hiện hai cái cơ sở này.
Để đưa vào kích hoạt sớm để phục vụ cho công tác phòng chống dịch của công an tỉnh.
Ngay khi có chủ trương của Bộ Công an về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Bệnh xá đã thực hiện việc tiêm hơn 2.400 liều vaccine cho cán bộ chiến sĩ.
Trong nhóm có nguy cơ cao lây nhiễm dịch bệnh trong toàn lực lượng công an tỉnh.
Và các đơn vị công an đóng chân trên địa bàn tỉnh.
Được sự quan tâm, chỉ đạo hết sức sát sao, quyết liệt của lãnh đạo công an tỉnh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Thì bệnh xá cũng đã là phối hợp với các lực lượng trong công an.
Để mà quyết tâm đẩy lùi chiến thắng cái dịch bệnh.
Thì điều quan trọng nhất đối với y tế lúc này.
Là phải ngoài cái công tác mà phục vụ các cơ sở cách ly.
Còn phải đảm bảo tốt công tác chăm sóc, nâng cao sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ.
Làm sao đó để cán bộ chiến sĩ chúng ta không mắc bệnh trong cái giai đoạn này.
Để thực hiện tốt cái nhiệm vụ.
Cuộc chiến chống dịch Covid-19 vẫn còn phía trước.
Nhiệm vụ cao nhất của lực lượng y tế là chăm sóc sức khỏe để cán bộ chiến sĩ không mắc bệnh.
Đảm bảo sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ trong khi thi hành nhiệm vụ.
Đặc biệt đối với những người ở tâm dịch tại khu cách ly.
Chuẩn bị đầy đủ phương án công tác công an.
Ứng phó với các cấp độ dịch bệnh.
Cùng với các lực lượng.
Quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, nhiều doanh nghiệp đã nỗ lực duy trì sản xuất, xuất nhập khẩu.
Trước tình hình trên, Cục Hải quan tp Hcm đang tích cực tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Thực hiện thủ tục thông quan một cách nhanh nhất.
Hạn chế được tối đa những tác động tiêu cực do dịch bệnh gây ra.
Cách đây ít ngày, sản lượng container xuất nhập tàu.
Số lượng xe ra vào cảng Cát Lái giao nhận container liên tục giảm.
So với cùng kỳ khi chưa giãn cách xã hội.
Đã kéo theo dung lượng tồn bãi cảng tăng cao.
Để hạn chế tình trạng ủng tắc hàng.
Chi cục Hải quan cơ khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1.
thuộc Cục Hải quan tp hcm.
Đã chủ động triển khai các phương án.
Để tạo điều kiện cho việc lưu thông hàng hóa. Cảng Cát Lái bị tắc, tắc là do cái.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Chi cục Hải quan Cảng Sài Gòn khu vực 1.
Tổ chức cho 30% cán bộ công nhân viên làm việc so với ngày thường.
Nhưng đảm bảo cho việc thông quan, hạn chế tối đa hồ sơ giấy.
Bên cạnh đó tiến hành giãn cách kiểm soát người dân đến làm thủ tục.
Tuân thủ nguyên tắc 5K của Bộ Y tế.
Với sự hỗ trợ tích cực của ngành hải quan.
Doanh nghiệp đã và đang vực dậy sản xuất kinh doanh, vượt qua khó khăn.
Bên hải quan cũng tạo điều kiện cho doanh nghiệp chúng em là sau.
Làm thủ tục nhanh gọn lẹ.
Rồi sau cũng có phương án phòng chống dịch tốt.
Hạn chế tiếp xúc trực tiếp với nhau.
Rồi sau có hỗ trợ bộ phận giao nhận chứng từ.
Để hỗ trợ bọn em hoàn thành thủ tục trong một cách sớm nhất.
Sắp xếp hồ sơ rất là rối rít.
Để tránh tiếp xúc giữa doanh nghiệp với lại hải quan.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho cả hai bên.
Nói chung là cũng đang rất là tiến triển rất là tốt.
Thuận lợi để cho doanh nghiệp giải phóng hàng trong mùa dịch này rất là tốt.
Để hỗ trợ doanh nghiệp làm thủ tục hải quan.
Đặc biệt là các bệnh viện, đơn vị nhập khẩu mặt hàng phục vụ.
Cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Chi cục Hải quan Cảng Sài Gòn khu vực 1.
Cũng đã thành lập tổ tư vấn.
Sẵn sàng giải đáp các thắc mắc của doanh nghiệp qua điện thoại.
Để hàng hóa kịp thời thông quan.
Tức là người ta vướng.
Ví dụ như có những cái mặt hàng.
Người ta chưa nhập bao giờ.
Hoặc là các cái dịch vụ.
Họ chưa bao giờ nhận làm cái hàng đó.
Ví dụ như là về cái trang thiết bị y tế.
Thì họ yêu cầu họ hỏi.
Về cái việc là hồ sơ họ cần những cái gì.
Và họ sẽ phải khai báo như thế nào.
Và cái chính sách thuế của cơ quan hải quan.
Hay là những cái chính sách quản lý.
Thì thường là cái vướng mắc của doanh nghiệp là.
Những cái hàng mà lần đầu tiên họ nhập.
Hoặc là chưa bao giờ họ.
Họ.
Tiếp cận đến thì họ sẽ bị.
Vướng mắc. Nên là những cái đó là cái thường xuyên.
Thì chúng tôi trả lời ngay lập tức.
Cho họ và những cái thủ tục.
Và để cho họ kịp thời họ sửa.
Cái hiện nay vướng mắc nhất.
Là trong cái đợt hải quan.
Là cái việc mà.
Hàng viện trợ.
Hàng viện trợ.
Của các cơ quan.
Của chính phủ nước ngoài.
Viện trợ cho.
Việt Nam để phòng chống Covid.
Những găng tay.
Vì khẩu trang.
Các thiết bị y tế.
Nó khó cái chỗ.
Thì người ta viện trợ cho.
Cho Việt Nam.
thì người ta nhận được
Viện trợ cho.
Nhưng mà cái thủ tục.
Thì rõ ràng là.
Cũng không phải là dễ dàng.
Và thân đấy.
Tới thẩm quyền.
Là cái việc cấp giấy phép.
Rất nhiều mất thời gian.
Tôi mong muốn.
Rằng những cái việc đó.
Phải có chính sách chung.
Để cho đặc biệt.
Để phóng những lô hàng.
Những cửa hàng thuốc.
Cũng như là.
Các thiết bị phòng chống khác.
Phải kịp thời nhanh chóng.
Mà cái việc đó.
Cơ quan hải quan.
Không thể làm được.
Mà thuộc thẩm quyền.
Của ban ngành.
Cơ quan hải quan.
Sẽ tổ chức đối thoại.
Với doanh nghiệp.
Để tháo gỡ kịp.
Thời khó khăn.
Vướng mắc phát sinh.
thuộc thống quyền liên quan
Đến thủ tục hải quan.
Chính sách thuế.
Công tác quản lý thuế.
Chế độ kế toán.
Chế độ hoàn thuế.
Cải cách thủ tục hành chính.
Thủ tục hải quan.
tạo điều kiện cho các doanh nghiệp
xuất nhập khẩu
Thực hiện thủ tục hải quan.
Một cách nhanh nhất.
Hạn chế được tối đa.
Những tác động tiêu cực.
Bắt đầu từ 8 giờ ngày hôm nay.
Đến 8 giờ ngày 23 tháng 8.
Đà Nẵng sẽ dừng.
Tất cả các hoạt động.
Thực hiện nghiêm nguyên tắc.
Ai ở đâu ở đó.
Người dân không được ra khỏi nhà.
Thực hiện cách ly tuyệt đối.
Nhà với nhà.
Cũng không được di chuyển trên đường.
Tại ga đường sắt.
Đà Nẵng cũng yêu cầu.
Thực hiện hoạt động ba tại chỗ.
Vì vậy tàu khách.
Sẽ tạm không đón trả khách.
Tại ga Đà Nẵng.
bắt đầu từ ngày mười sáu tháng tám
Để phòng chống dịch covid 19.
Trước đó, Đà Nẵng thực hiện.
Giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy vậy tàu vẫn được phép.
Đón trả khách tại ga Đà Nẵng.
Hiện trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Ngành đường sắt chỉ tổ chức.
Chạy duy nhất đôi tàu khách thống nhất.
Chạy suốt giữa thành phố Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đôi tàu này chỉ đón trả khách.
Tại ga Đà Nẵng.
Không đón trả khách tại các ga khác.
Hành khách có vé tàu đến đi.
Tại ga Đà Nẵng.
Liên hệ với các nhà ga.
Tổng đài chăm sóc khách hàng.
Để được hướng dẫn trả vé.
Và bảo lưu tiền vé.
chương trình an ninh ngày mới
Sẽ tiếp tục với những tin tức giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Vừa có văn bản gửi các đơn vị vận tải hàng hóa.
Tham gia giao thông trên địa bàn toàn thành phố.
Đơn vị chức năng tăng cường kiểm tra.
Giám sát và xử lý đối với phương tiện.
Vi phạm giấy thẻ nhận diện.
Theo phản ánh.
Vẫn còn một số phương tiện vận tải hàng hóa.
Được cấp mã QR code.
Sử dụng không đúng các quy định về phòng chống dịch.
theo nội dung đã đăng ký.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu.
Các phương tiện ô tô vận chuyển hàng hóa.
Ra vào thành phố chịu trách nhiệm chính.
Trong việc khai báo, đăng ký và thực hiện đúng quy định.
Về việc tuân thủ đầy đủ các yêu cầu phòng chống dịch.
Không gây ủn tắc giao thông.
Cùng với đó, thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tăng cường kiểm tra, giám sát.
Đối với phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Được cấp thẻ nhận diện.
Phương tiện có mã QR code hoạt động trên luồng xanh.
Và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định.
về phòng chống dịch covid mười chín
Một thông tin rất đáng lưu ý.
Đối với các em học sinh và các bậc phụ huynh.
Có con vừa trải qua kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông đợt 2.
Từ 13 giờ chiều ngày hôm nay.
Kết quả thi sẽ được công bố thay vì ngày 24 tháng 8.
Như thông báo trước đó.
Đây là quyết định mới nhất của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cùng với đó, Bộ cũng điều chỉnh.
Một số mốc thời gian quan trọng như là xét công nhận tốt nghiệp.
Cấp giấy chứng nhận tạm thời.
Sớm hơn so với công bố trước đó.
Thời gian xét công nhận tốt nghiệp.
Trung học phổ thông sơ bộ.
Hoàn thành chậm nhất là ngày 18 tháng 8.
Thay vì ngày 26 tháng 8.
Thời gian cập nhật vào hệ thống quản lý thi.
Và gửi báo kết quả xét công nhận tốt nghiệp.
Trung học phổ thông sơ bộ.
Về Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Công bố kết quả tốt nghiệp.
Trung học phổ thông sơ bộ.
Hoàn thành chậm nhất là ngày 19 tháng 8.
Thay vì ngày 27 tháng 8.
Thời gian cấp giấy chứng nhận tốt nghiệp tạm thời.
Trả học bạ và các loại giấy chứng nhận bản chính cho thí sinh.
Hoàn thành chậm nhất là ngày 23 tháng 8.
Thay vì ngày 30 tháng 8.
Thời gian in và gửi giấy chứng nhận kết quả cho thí sinh.
Cũng hoàn thành chậm nhất là ngày 23 tháng 8.
Thay vì ngày 30 tháng 8.
Thời gian thu nhận đơn phúc khảo.
Và lập danh sách phúc khảo.
Từ ngày 16 tháng 8 đến hết ngày 23 tháng 8.
Thay vì từ ngày 24 đến hết ngày 31 tháng 8.
Thời gian tổ chức phúc khảo.
Nếu có hoàn thành chậm nhất là ngày 29 tháng 8.
Thời gian gửi danh sách thí sinh.
Được công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông chính thức.
Về Văn phòng Bộ Giáo dục Đào tạo.
Chậm nhất là ngày 5 tháng 9.
Thay vì ngày 15 tháng 9.
Bộ Giáo dục Đào tạo đề nghị các đơn vị.
Căn cứ lịch điều chỉnh để triển khai các khâu tiếp theo của kỳ thi.
Trong đó lưu ý chuẩn bị các điều kiện cần thiết.
Để công bố kết quả đợt 2 kỳ thi tốt.
Trung học phổ thông năm 2021 từ 13 giờ ngày hôm nay 16 tháng 8.